Và có một phiên chợ nằm giữa lòng phố cổ Hà Nội vô cùng độc đáo, bởi mỗi năm phiên chợ này chỉ họp duy nhất một lần.
Những ngày cận Tết, nằm ở ngã giao giữa những con phố cổ Hà Nội, Hàng Mã, Hàng Lược, Hàng Đồng, Hàng Rươi lại tấp nập người mua kẻ bán.
Hàng nghìn món đồ cổ, đồ giả cổ, đồ xưa, đồ đồng xuất hiện ở phiên chợ đặc biệt mỗi năm chỉ họp duy nhất một lần này.
Khai phiên từ ngày 20 cho đến hết 30 tháng Chạp, đối với nhiều người dân thủ đô, đi chợ đồ xưa ngày giáp Tết thân thuộc như một nét văn hóa.
Là một người đam mê đồ cổ, đồ xưa, ông Lê Ngọc Long năm nào cũng dạo phiên chợ, hy vọng có thể tìm mua một món đồ độc lạ cho bộ sưu tập của mình.
Hôm nay tôi.
Mua được cái bút của nước ngoài và cái logo của Nga, gọi là Nga, bằng đồng.
Ở đây chợ Hàng Mã thì hàng năm rất là nhiều cửa hàng và trưng bày nhiều cái kỳ vật và đồ lưu niệm nước ngoài phong phú mà không ở đâu có được.
Phiên chợ này nó thành lập lâu đời rồi. Đây là mỗi khi Tết đến thì phiên chợ này mở ra thì đây là những nét văn hóa của người Việt Nam và người Hà Nội.
Giá cả của các món đồ ở đây cũng vô cùng phong phú.
Từ vài trăm đến cả chục triệu, tùy theo niên đại, hoa văn tinh xảo của từng món, phục vụ mọi nhu cầu của người mua.
Người mua có thể tìm thấy vô vàn mặt hàng sản phẩm được bày bán, từ chạm trổ, điêu khắc đến cả những đồng tiền đã ngưng phát hành nhiều năm.
Đặc biệt, những chú chó là linh vật năm nay khá đắt hàng và được bày bán nhiều hơn.
Mọi người đến đây thì ai cũng muốn là chọn cho mình một cái món đồ gì đấy để làm kỷ niệm thôi.
Nó đơn giản chỉ là làm kỷ niệm, lưu lại những cái kỷ niệm của xưa của Hà Nội. Mọi người.
Tôi 3 ngày hôm nay tôi đến đây và mỗi một ngày đều chọn cho mình một cái món đồ gì đấy.
Rất là thích.
Ngoài cái việc là hối hả chúc Tết rồi lo toan thì người Hà Nội thường là những cái ngày này thường là đi thong dong một chút, thư thả một chút để ngắm nhìn phố phường, ngắm nhìn cái sự rạo rực của Hà Nội vào xuân.
Rất là tuyệt vời.
Ở phiên chợ độc đáo này, đối với nhiều người không phải.
Chỉ đơn thuần là sự mua bán mà còn là sự đồng điệu của những tâm hồn đam mê nghệ thuật, muốn tìm lại những cảm xúc về một không gian Tết xưa.
Sống lại với những giá trị xưa cũ của đất Hà Thành được thổi hồn vào những món đồ này.
Chợ này nó là chợ truyền thống nên là người ta đi mua ra đây để mua những cái may mắn cuối năm.
Tôi rất là muốn để trao đổi, ngoài cái bán ra là cái tốt, đúng không?
Nhưng mà cái vấn đề này.
Tôi nói là.
Trao đổi những cái kiến thức, những cái món đồ rất là giá trị để hiểu học hỏi nhau.
Người đến chợ vẫn thường nói với nhau rằng đến đây không phải là tiền bạc mà bởi cái duyên.
Cái duyên giữa người bán và người mua cùng chung một góc nhìn nghệ thuật.
Cái duyên giữa người và hồn túy của đồ vật.
Có lẽ không phải chỉ bởi là phiên chợ họp hiếm hoi trong năm.
Mà chính bởi cái duyên này đã làm nên sự độc đáo của phiên chợ.
Tiếp theo của chương trình.
Tết với các chiến sĩ bộ đội biên phòng vùng cao Bản Lầu.
Mong ước ngày xuân mới 2000.
Thưa quý vị, trong đợt rét đậm rét hại kéo dài những ngày đầu năm 2000.
Nhiều xã vùng cao biên giới của tỉnh Hà Giang.
Nhiệt độ giảm thấp và xuất hiện băng giá phủ trắng núi đồi.
Tỉnh Hà Giang đã tăng cường triển khai công tác phòng chống đói rét.
Bảo vệ an toàn cho đàn gia súc, giảm thiểu những thiệt hại cho người dân.
Ngay từ đầu vụ đông năm nay, tỉnh Hà Giang đã chỉ đạo các huyện thành phố.
Và các ngành chức năng tăng cường phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Ngoài kế hoạch chung, trong mỗi đợt rét đậm rét hại.
Hay như dịp nghỉ Tết Nguyên đán cổ truyền của dân tộc tới đây.
Thì Ủy ban nhân dân tỉnh đều có công điện, kế hoạch khẩn.
Chỉ đạo các địa phương đến từng hộ dân kiểm tra giám sát.
Hướng dẫn nhân dân thực hiện nghiêm túc các giải pháp phòng chống đói rét cho gia súc. Xã nào mà để xảy ra cái việc đàn gia súc mà chết rét, chết đói và chết do dịch bệnh mà không biết thì xã đó phải chịu trách nhiệm, và yêu cầu các hộ người dân ấy có cái đàn gia súc ấy, thì cũng phải ký cam kết để đảm bảo thực hiện đồng bộ cái việc che chắn chuồng trại, không được để gia súc chết. Ở bên cạnh đó thì huyện đã có cái kế hoạch chỉ đạo là dự trữ cái.
Thực tế thì ý thức bảo vệ đàn gia súc của nhân dân cũng đã được nâng cao.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Giang.
Vụ đông năm nay, người dân dự trữ được hơn 45 tấn thức ăn tinh bột.
Gần 321 tấn thức ăn thô xanh, bảo đảm diện tích cỏ hơn gần 20 hectare. Có hơn 80.
có hơn tám mươi tám hộ chăn nuôi đã xây dựng chuồng trại kiên cố
bốn mươi ba hộ chuồng trại tạm được che chắn bằng bạt và dơm dạ
Tuy nhiên, theo số liệu của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hà Giang.
Vẫn còn nhiều hộ chăn nuôi chưa làm chuồng cho gia súc.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang đã có văn bản phê bình các huyện.
Để xảy ra tình trạng người chăn nuôi châu bò chưa làm chuồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã yêu cầu các huyện trên phải hướng dẫn.
Hỗ trợ các hộ làm chuồng nuôi nhốt gia súc ngay.
Để bảo vệ đàn gia súc an toàn trong đợt nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất này.
Xuân về cũng là lúc mà mọi người quây quần bên gia đình người thân để đón năm mới.
Với những người lính biên phòng, khi đón Tết họ không được ở gần người thân.
Nhưng bù đắp lại, Tết của người lính nơi biên giới đến sớm hơn.
Và quây quần bên tình đồng đội cùng người dân địa phương.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại đồn biên phòng Bản Lầu, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Năm đầu tiên trong quân ngũ và cũng là lần đầu tiên tân binh Hoàng Xuân Quyết đón Tết xa.

Người thân trong giây phút đón giao thừa, nhưng bù lại là tình đồng chí, đồng đội trong đơn vị.
Nên nỗi nhớ nhà cũng được nguôi ngoai.
Mặc dù em cảm thấy nhớ nhà nhưng mà được sự động viên của các cán bộ chiến sĩ.
Thì em cũng cảm thấy vơi bớt đi nỗi nhớ nhà phần nào.
Và em sẽ cố gắng quyết tâm hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Nơi đồn biên phòng Bản Lầu đóng quân có địa bàn rộng, hiểm trở.
Đơn vị được giao quản lý hàng chục km đường biên với nhiều cột mốc đất liền.
Khó khăn vất vả là vậy nên khi Tết đến xuân về.
Ban chỉ huy đồn biên phòng luôn động viên tinh thần.
Và bảo đảm nhu yếu phẩm cần thiết để cải thiện bữa ăn cho cán bộ chiến sĩ. Trong tổ chức vui xuân đón Tết thì chúng tôi tổ chức quán triệt sinh hoạt, động viên cán bộ chiến sĩ yên tâm tư tưởng công tác. Ngoài ra thì chúng tôi tổ chức vui chơi như hái hoa dân chủ, rồi là động viên cán bộ chiến sĩ về.
Văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao trong thời gian trực Tết.
Chúng tôi tổ chức cử cán bộ chiến sĩ tham gia tuần tra.
Bảo vệ giữ vững an ninh trật tự địa bàn.
Cũng như là các trụ sở chính như ủy ban.
Là một số địa điểm quan trọng của địa bàn hai xã.
Không khí Tết đã rộn ràng trên mọi nẻo đường, từng góc phố.
Nhưng đối với các chiến sĩ ở đồn biên phòng Bản Lầu, tỉnh Lào Cai.
Thì Tết là khoảng thời gian gác lại những tình cảm cá nhân với người thân và gia đình.
Để trên hết, đó là vì mục tiêu cao cả.
Nghĩa vụ và trách nhiệm bảo vệ sự bình yên của từng mái nhà.
Nơi vùng biên địa đầu của Tổ quốc.
Đường Hoa Xuân Mậu Tuất 2018 với chủ đề Xuân sắc màu.
Đã hoàn thiện sau nhiều ngày thi công.
Đến thời điểm này thì đường hoa xuân sắc màu.
Đã sẵn sàng cùng người dân thành phố biển bước vào xuân mới.
Đường hoa xuân sắc màu được phối cảnh đẹp.
Và chia thành hai khu vực, phía Bắc và Nam cầu Rồng.
Dọc bờ sông Hàn với các chủ đề gợi mở như bình minh trên biển.
Biểu trưng cho sự phát triển mọi mặt của thành phố Đà Nẵng.
Hướng ra biển lớn.
Những điểm đặc biệt tạo ấn tượng và điểm nhấn.
Với đại cảnh cổng chào đón xuân.
Cùng hình ảnh Xuân Mậu Tuất được thiết kế ấn tượng.
Sử dụng ánh sáng mỹ thuật cùng hiệu ứng sắc màu đẹp mắt.
Tại khu vực bờ đông sông Hàn, ngay dưới chân cầu Rồng.
Hình ảnh thành phố Đà Nẵng được phác họa gắn với những mảnh xanh.
Biểu trưng cho một mùa xuân mới với nội lực và niềm tin mới.
Đây cũng là điểm đến hấp dẫn cho người dân, du khách.
Trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Ngoài thưởng lãm cảnh sắc, hoa cỏ.
Còn được tham gia các hoạt động văn hóa nghệ thuật đặc sắc.
Bên bờ đông sông Hàn.
Những ngày gần Tết, các cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Ở huyện đảo Bạch Long Vĩ đang náo nức đón Tết cổ truyền.
Của dân tộc Tết Mậu Tuất 2000.
Mặc dù điều kiện cơ sở vật chất còn nhiều khó khăn.
Nhưng tất cả đều vững tâm đoàn kết, gắn bó một lòng.
Với biển đảo quê hương, bảo vệ vững chắc chủ quyền của Tổ quốc.
Bạch Long Vĩ là hòn đảo xa nhất trong Vịnh Bắc Bộ.
Đảo trực thuộc thành phố Hải Phòng, cách đất liền khoảng 75 hải lý.
Mặc dù ở xa đất liền nhưng với sự quan tâm chăm lo Tết.
Của thành phố Hải Phòng, quân và dân huyện đảo Bạch Long Vĩ.
cũng đón Tết đủ đầy ấm áp.
Với nhiều niềm vui, đảm bảo phương châm vui tươi.
Lành mạnh, an toàn, tiết kiệm và sẵn sàng chiến đấu cao.
Sắc xuân vẫn tràn ngập trên đảo.
Chúng tôi ra đảo năm nay đã được hơn 15 năm.
Thường xuyên đón Tết ở đảo trong năm nay.
Và những năm trước cũng thế, được sự quan tâm của Ủy ban nhân dân huyện.
Chúng tôi đã yên tâm đón xuân tại huyện đảo.
Luôn nghĩ về đảo là quê hương thứ hai.
Năm nay là năm đầu tiên tôi ăn Tết xa nhà, hơn nữa.
Cũng là lần đầu tiên tôi ăn Tết trong quân đội.
Cảm giác của tôi bây giờ rất là khó nói.
Tôi rất nhớ về gia đình, bạn bè, người thân.
Nhưng được sự quan tâm, động viên của Đảng ủy chỉ huy tiểu đoàn.
Cũng như lãnh đạo chỉ huy đơn vị.
Thì tôi cũng xác định tốt cái tư tưởng và trách nhiệm của mình.
Tôi sẽ luôn cố gắng hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt là nhiệm vụ trực Tết Mậu Tuất năm 2018.
Và tôi cũng tự nhủ rằng đây là cái trách nhiệm.
Cũng như niềm vinh dự tự hào của một người chiến sĩ.
Tôi xin hứa sẽ luôn cố gắng vững chắc tay súng.
Để bảo vệ chủ quyền biển đảo Bạch Long Vĩ.
Thân yêu, hòn đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Đón Tết xa nhà nhưng những người lính ở đây.
Vẫn luôn cảm nhận được phong vị ngày Tết.
Với những hoạt động chuẩn bị Tết.
Và hòa trong tình đoàn kết quân dân.
Tình đồng chí đồng đội quây quần ngay tại đơn vị.
Đây là động lực tinh thần giúp các cán bộ chiến sĩ.
Thêm vững tin bảo vệ giữ chắc chủ quyền biển đảo.
Cũng như khiến phong vị Tết Việt thêm đậm đà.
Cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Nhận thức sâu sắc được cái nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu.
Trong dịp Tết, xác định tốt tư tưởng, quyết tâm.
Xác định với tinh thần đảo là nhà, biển cả là quê hương.
Do đó mà 100% là quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trong dịp Tết đặc biệt là trực sẵn sàng chiến đấu.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng tổ chức luyện tập.
Thành thục tất cả các phương án sẵn sàng chiến đấu.
Nâng cao cái khả năng tác chiến cho.
Trong cái thời gian làm nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu.
Trong dịp Tết.
Cũng giống như ở đất liền, sắc xuân đang về.
Trong từng ngôi nhà, những tuyến đường.
Ở huyện đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Luôn được người dân huyện đảo chào đón.
Với không khí tưng bừng phấn khởi.
Góp phần tiếp thêm niềm tin cho quân.
Và dân huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Quyết tâm bám biển, giữ đảo giữa muôn trùng sóng gió.
Tết Nguyên đán thường được nhắc đến.
Với ý nghĩa là Tết cổ truyền.
Của người Việt.
Người dân đồng bào các dân tộc thiểu số tại Đắk Lắk.
Họ ăn Tết cùng đồng bào Kinh.
Song họ vẫn giữ được những bản sắc riêng.
Của dân tộc mình với những món ăn truyền thống.
Dân dã nhưng không kém phần đặc sắc.
Thể hiện được văn hóa và mang đậm hương vị.
Của núi rừng.
Ngay từ sáng, chị Hờ Doan Nie.
Đã cùng các bạn của mình.
Ra vườn hái lá để chuẩn bị mâm cơm.
Nếu như bánh chưng, bánh dày là món bánh.
Không thể thiếu mỗi dịp lễ Tết của người Kinh.
Thì đồng bào dân tộc ế đê.
Ở Đắk Lắk chọn thêm cho mâm cơm.
Ngày Tết của nhà mình, những món ăn.
Truyền thống dân dã nhưng không kém.
Phần đặc sắc, thể hiện được văn hóa.
Của đồng bào mình và mang đậm hương vị.
Của núi rừng.
Trước đây là người đồng bào Ê Đê.
Thì là thường là cái Tết của người đồng bào.
Ê đê thường là những cái dịp lễ.
Như là sau hoặc là trước.
Vụ mùa thu hoạch là các cái lễ.
Như là lễ cúng bến nước, lễ cầu mưa.
Cầu mùa hay là lễ mừng cơm mới.
Nhưng mà dần dần về sau thì.
Cùng với lại sự hội nhập.
Với lại các cộng đồng dân tộc anh em.
Ở đây như là Tết của người Việt mình này.
Thì là đã có sự giao thoa.
Và thay đổi rõ rệt.
Đó là cũng người đồng bào Ê Đê.
Ở đây họ cũng làm bánh tét.
Và bánh chưng nữa.
Đồng thời là cũng sắm sửa.
Rất là nhiều vật dụng khi mà.
Mình đã khi mà chuẩn bị đón Tết.
Và bên cạnh đó là cũng trang trí.
Nhà cửa nữa.
Tỉnh Đắk Lắk là địa bàn.
Mà có 47 đồng bào dân tộc anh em.
Chọn làm nơi sinh sống và phát triển.
Trong số các đồng bào dân tộc.
Thiểu số tại đây, đồng bào ê đê.
Chiếm đa số, ngoài ra còn nhiều.
Đồng bào anh em khác từ Tây Bắc.
Họ vào đây cư trú và đem theo.
Bản sắc văn hóa riêng để rồi.
Mỗi dịp Tết đến xuân về.
Mọi người lại đùa vui, ca hát.
Những bài hát dân gian, chơi những.
Trò chơi truyền thống của đồng bào mình.
Vào những ngày Tết như thế này.
Nam nữ tập trung với nhau ném lại.
Ấm quần sum họp chung vui.
Em cảm thấy tự hào.
Với dân tộc Thái của mình.
Ngày dịp ngày lễ ngày Tết.
Thì nói chung là được.
Xem cái dân gian chúng tôi vào đây.
Người lâu nhất thì người chậm.
Cũng 24 năm rồi, chúng tôi là lớp trẻ.
Đi trước nhưng mà.
Bây giờ được sự quan tâm của.
Nhiều tổ chức thì bây giờ.
Khôi phục lại cái bản sắc.
Của dân tộc Thái.
Khơi gợi lại cái truyền thống của.
Chúng tôi cảm thấy rất.
Dự được đi bà con có nạn đi làm.
Mệt nhọc trong một năm. Vui.
Ba ngày Tết được vui xuân.
Ném còn này, múa sạp này, còn kéo co nữa.
Ngày Tết Nguyên đán đã trở thành.
Ngày vui chung của cộng đồng các dân tộc.
Anh em. Họ ăn Tết cùng đồng bào Kinh.
Song họ vẫn giữ những bản sắc riêng.
Của dân tộc mình. Bởi vậy, mỗi dịp.
Tết đến xuân về, mỗi người dân Tây Nguyên.
Như được hòa mình vào không khí Tết của.
Khắp mọi vùng miền đất nước được thưởng.
Thức những đặc sản, những cách đón Tết.
Cổ truyền của khắp các vùng miền.
Tết đã cận kề, trên muôn nẻo đường, người.
Người tất bật ngược xuôi lo cho gia đình.
Với mong ước sum vầy, chung vui trong.
Ngày xuân mới. Dẫu có nhiều bộn bề nhưng.
Mỗi người vẫn luôn mong ước những điều.
Ước giản dị, cầu chúc cho mọi người, mọi.
Nhà yên vui và hạnh phúc.
Tiết trời mùa xuân làm cho mọi vật muôn.
Hoa nở rộ, người người nhà nhà hối hả.
Chuẩn bị cho gia đình mình mọi điều.
Sung túc nhất. Niềm vui như được nhân đôi.
Khi đường dây điện chính thức được điện.
Lực Pleiku đấu nối công tơ kéo đến.
Từng hộ. Tết này, hơn cả trăm hộ dân làm.
Nông nghiệp tại xã An Phú, thành phố Pleiku.
Và xã Ia Băng, huyện Đắc Đoa có đủ.
Nguồn điện để tưới cho ruộng hoa màu.
Dãy cà phê của mình.
Rất là phấn khởi và điều mong ước.
Mong muốn có một cuộc sống an lành, kinh tế.
Vững vàng cùng toàn dân tích cực.
Xây dựng nông thôn mới. Làm mới huyện.
Đây phục vụ cho đồng bào thôn 4.
Hàm Rồng đó điện lưới có nguồn điện để.
Thấp phục vụ Tết. Mong muốn tất cả anh.
Trong công ty điện lực và điện lực.
Phục vụ cho bà con để thắp sáng.
Được cái nguồn nước tưới tiêu và trồng.
Tần tảo sớm hôm.
Những người dân mưu sinh xa nhà, xa quê.
Luôn hướng về gia đình và mong cả nhà.
Năm mới an khang thịnh vượng, sức khỏe để.
Tiếp tục công tác lao động.
Mong sang năm mới sức khỏe, hạnh phúc, vui vẻ, sống lâu sướng hơn, giàu nhiều. Muốn là sức khỏe mà buôn bán làm sao để cho nó bình yên. Qua năm mới thì mong cho bà con mua may bán đắt. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm mới.
Chúc mừng năm mới. Chúc mừng năm
Trong phần tin quốc tế, xả súng ở Florida của Mỹ khiến ít nhất 17 người thiệt mạng.
Không khí Tết Nguyên đán tại một số nước châu Á.
Lực lượng chức năng tại Florida của Mỹ vừa bắt giữ một đối tượng được cho là nghi can gây ra vụ xả súng tại một trường học cấp 3 ở thành phố Parkland, khiến ít nhất 17 người thiệt mạng và hàng chục người bị thương.
Vụ xả súng tại trường cấp 3 Marjory Stoneman Douglas ở thành phố Parka thuộc bang Florida của Mỹ, cách thành phố Miami 72 km về phía bắc.
Cảnh sát đã bắt giữ một nghi can ở một nơi cách ngôi trường khoảng 1,6 km.
Theo đó, nghi phạm có tên là Nicolas Cruz, 19 tuổi, là một nam sinh đang bị kỷ luật của ngôi trường trên.
Khi khám xét tư trang của tên này, cảnh sát phát hiện thấy rất nhiều quyển tạp chí và một khẩu súng AR-15.
Sau khi xảy ra vụ xả súng tại bang Florida, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã bày tỏ sự chia buồn tới các gia đình của nạn nhân trong vụ việc kinh hoàng này.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson vừa thông báo việc lập kế hoạch hòa bình mới cho Trung Đông của chính quyền Mỹ đang diễn ra tốt đẹp.
Tuyên bố trên được người đứng đầu Bộ Ngoại giao Mỹ đưa ra khi đang ở thăm Jordan trong khuôn khổ chuyến công du năm nước Trung Đông.
Phát biểu trước báo giới, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson khẳng định việc lập kế hoạch hòa bình mới cho Trung Đông đang tiến triển tốt và Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ quyết định thời điểm công bố bản kế hoạch này.
Tôi đã nhìn thấy bản kế hoạch và những chi tiết trong đó. Nó đã được xây dựng trong nhiều tháng qua. Tôi đã trao đổi với phía Jordan về kế hoạch này.
Và đã xác định những điểm mà chúng ta cảm thấy cần nghiên cứu thêm.
Kế hoạch này sẽ được trình lên Tổng thống Donald Trump để ông ấy quyết định thời điểm công bố.
Nhân chuyến thăm tới Jordan, Ngoại trưởng Mỹ cũng đã ký thỏa thuận cung cấp gói hỗ trợ mới kéo dài 5 năm cho nước này, một đồng minh quan trọng của Mỹ trong khu vực.
Mặc dù trước đó, Tổng thống Trump từng đe dọa sẽ ngừng viện trợ cho các quốc gia phản đối quyết định công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Chuyến thăm Trung Đông của Ngoại trưởng Mỹ diễn ra trong bối cảnh khu vực này.
Tiếp tục bước vào một giai đoạn phức tạp mới, nhất là sau tuyên bố của Tổng thống Trump.
Tết Nguyên đán không chỉ là ngày lễ cổ truyền của người dân Việt Nam mà đối với nhiều quốc gia châu Á khác, người dân cũng đang háo hức chuẩn bị đón Tết Nguyên đán 2000.
Tại một số quốc gia như là Trung Quốc, Indonesia hay là Campuchia, với đặc thù là người gốc Hoa chiếm hơn 70% trong cấu trúc dân số, Tết Nguyên đán cổ truyền của họ cũng có ý nghĩa rất quan trọng trong đời sống văn hóa.
Tại Singapore, lễ hội chào đón năm Mậu Tuất 2018 đã được tổ chức tưng bừng khắp các đường phố ở khu vực Chinatown.
Vào ban đêm, cả khu phố rực rỡ ánh đèn lồng muôn màu sắc mang hình bông hoa cùng với các chú chó ngộ nghĩnh và đáng yêu.
Đặc biệt trong những ngày này, khi năm mới Mậu Tuất đang đến gần, người dân của đảo quốc Sư Tử lại tất bật trang hoàng nhà cửa, mua sắm đồ trang trí để chuẩn bị đón năm mới bên gia đình và người thân.
Tết Nguyên đán là dịp rất có ý nghĩa đối với chúng tôi.
Các thành viên trong gia đình sau một năm đi làm ở khắp mọi nơi lại trở về sum họp quây quần bên gia đình và cùng nhau đón một mùa xuân mới.
Gia đình cùng hỏi thăm, động viên và cầu chúc một năm mới tốt đẹp sẽ đến với tất cả các thành viên trong gia đình.
Đây không chỉ là một phong tục mà còn là truyền thống rất quan trọng của những người gốc Hoa chúng tôi.
Dự kiến, lễ hội chào đón năm mới tại khu Chinatown của Singapore sẽ kéo dài trong khoảng thời gian một tháng.
Với các hoạt động phong phú và đặc sắc như rước đèn, thi múa lân và diễu hành đường phố.
Tại Trung Quốc, các thành phố lớn trên khắp đất nước này được thắp sáng bởi hàng nghìn chiếc đèn lồng rực rỡ đủ màu sắc, kích thước với các tạo hình thú vị.
Thu hút sự chú ý không chỉ của khách du lịch mà còn khiến chính người dân địa phương bất ngờ.
Bên cạnh việc nhìn ngắm, chụp ảnh, người dân và du khách còn có thể tương tác trực tiếp để bật tắt bóng đèn.
Những chiếc đèn lồng đã làm rộn ràng thêm không khí cho lễ hội. Tôi có thể cảm nhận rõ bầu không khí của lễ hội mùa xuân.
Tại Malaysia, theo tín ngưỡng của người Hồi giáo, vào năm con chó, người dân phải thường thực hiện một nghi lễ gột rửa mình nếu như tiếp xúc với động vật.
Nhất là loài lợn và loài chó, vì họ cho rằng hai loài động vật này không sạch sẽ và nên tránh tiếp xúc.
Bên cạnh đó, tại các trung tâm thương mại ở thủ đô Kuala Lumpur, trang hoàng rực rỡ với sắc đỏ. Tuy nhiên, các hình ảnh trang trí đều không in hình của hai loài động vật trên do khá nhạy cảm.
Còn tại Campuchia, các quầy bán hàng ven đường cũng rực rỡ sắc đỏ và vàng.
Người dân gốc Hoa ở đây quan niệm màu đỏ và màu vàng tượng trưng cho một năm mới kinh doanh thuận lợi, xua tan những điều không may mắn trong năm mới. Những thông tin vừa rồi.